Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa có công điện hỏa tốc về việc khẩn trương khắc phục thiệt hại do cơn bão số 9 gây ra trên địa bàn tỉnh.
Giúp nhân dân đi lại an toàn, sớm khôi phục sản xuất, ổn định đời sống.
Theo thống kê, tại huyện Đức Trọng có 113 căn nhà và gần 180 hecta rau màu của người dân bị ngập.
Tại huyện Đơn Dương, khoảng 300 hecta lúa và rau màu bị ngập, nhiều cây cầu dân sinh, nhà dân bị ảnh hưởng.
Các hồ chứa thủy điện lớn có cửa tràn điều tiết trên địa bàn tỉnh không tiến hành xả lũ.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng chỉ đạo các huyện kiểm tra, đánh giá tình hình thiệt hại để có biện pháp khắc phục, hỗ trợ kịp thời.
Ngay sau khi nước rút, cần kịp thời động viên, giúp đỡ các hộ dân ổn định cuộc sống và bảo đảm vệ sinh môi trường.